Là một trong những cái tên không quá xa lạ với khán giả yêu nghệ thuật truyền thống nói chung.
Yêu hát sẩm nói riêng. Trong gần 20 năm qua, nghệ sĩ Nguyễn Quang Long luôn nỗ lực phục hồi.
Và đưa nghệ thuật hát sẩm trở lại. Với mong muốn tạo ra một album nhạc cổ truyền phù hợp với người nghe.
Giai đoạn hiện nay, anh đã cho ra mắt công chúng album Sẩm đầu tay của mình.
Album Sẩm, Trách ông Nguyệt Lão của anh chủ yếu nói về đề tài tình yêu.
Cũng là tính trữ tình nội tâm, đồng thời pha chút dí dỏm. Album gồm 9 bài sẩm đều là những sáng tác của anh.
Bên cạnh giọng của Nguyễn Quang Long còn góp mặt những giọng ca danh tiếng như nghệ sĩ hát sẩm Mai Tuyết Hoa.
Nghệ sĩ nhân dân Thúy Ngần. Có một điểm khá đặc biệt và độc đáo của những bản thu âm.
Đều được thu theo lối mộc, người hát và nhạc cụ chính cùng thể hiện và thu âm trực tiếp.
Chứ không hòa âm trước như cách thu phổ biến hiện nay. Với album này, Nguyễn Quang Long mong muốn.
Góp phần phục hồi, lưu giữ và truyền bá những câu hát sẩm trong đời sống ngày nay.